Bản Mùa Xuân nằm trên đỉnh núi cao, cách trung tâm xã Sơn Thủy, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa 15 km đường rừng.
Bản có 100% hộ dân là hộ nghèo, hiện người dân chưa có đường giao thông vào bản, không trạm y tế, không có sóng điện thoại.
Và là một trong 6 bản chưa được sử dụng điện lưới quốc gia.
Để bà con bớt khó khăn trong cuộc sống, huyện Quan Sơn vừa kết hợp với công ty Hưng Phúc An.
Trao tặng 114 bộ đèn năng lượng mặt trời cho toàn bộ 114 hộ dân tại bản.
Hướng dẫn bà con cách lắp đặt và sử dụng tiện ích.
Trong những năm qua, cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân bản Mùa Xuân luôn là nhiệm vụ hàng đầu của huyện Quan Sơn.
Tuy nhiên, do ngân sách hạn hẹp và thiên tai liên tiếp xảy ra nên tại bản Mùa Xuân vẫn còn khó khăn trồng chất.
Bốn bộ đèn năng lượng mặt trời là món quà đầy ý nghĩa, là động lực giúp bà con phấn đấu lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo.